Đã 60 năm trôi qua, nhưng đối với ông Đặng Thanh Dân, tên thường gọi là ông Năm Dân.
Ở thị trấn Bến Lức, huyện Bến Lức, tỉnh Long An, luôn nhớ như in những hình ảnh.
Những câu nói hay lời dặn ân cần của Bác Hồ trong lần vinh dự được gặp Bác trong quân ngũ.
Hình ảnh của Bác và lời dặn của Bác đã in đậm trong tâm trí của ông Năm Dân.
Năm tuổi, ông Năm Dân được cha của mình là cán bộ cách mạng gửi cho một đồng đội.
Vào cơ quan tham mưu của tỉnh đội Trà Vinh.
Năm 1960, ông được chọn vào đội diễn tập, chuẩn bị cho cuộc tổng duyệt binh kỷ niệm 15 năm.
Ngày thành lập nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Và đây là cơ duyên để người lính miền Nam Nam dân được gặp Bác Hồ.
Quá bất ngờ, tại vì mình không ngờ là bác đi thăm cái đội, cái đơn vị duyệt binh như vậy. Vì cái ngày lễ duyệt binh thì nó cũng là cái chuyện bình thường thôi, nhưng mà bác đến thăm thì mới thấy là cái chuyện cái ngày duyệt binh.
Cái thứ.
nhưng mà bác đến thăm thì mới thấy là cái chuyện cái ngày lễ duyệt binh của bác là
cái thứ hai là thấy cái tình cảm của bác đối với quân đội
nó rất là sâu lắm

Khách cũng quan tâm tới cái đó mình thấy.
Cái hình ảnh của Bác và lời nói của Bác nó in đậm.
Trong nội các.
Từ đó tới giờ bác không bao giờ vô tình.
Ở tuổi 85, câu chuyện được gặp Bác Hồ vào năm tháng học tập.
Sống, chiến đấu trong quân đội vẫn luôn được cựu chiến binh Nam Dân.
Kể lại cho thế hệ con cháu và thanh thiếu niên địa phương.
Để các em tự hào hơn về người cha già của dân tộc.
Phấn đấu nhiều hơn nữa trong công cuộc học tập.
Rèn luyện, hành động xây dựng quê hương, đất nước.
Nghe câu chuyện của Năm về lần đầu gặp Bác Hồ á.
Thì riêng tôi xúc động.
Vì tự hào vì Bác dù bận trăm công ngàn việc như thế nào.
Bác cũng luôn dành tình cảm gì cho quân đội nhân dân Việt Nam.
Nhất là chiến sĩ.
Bản thân thì cũng luôn cố gắng học tập.
Làm theo chỉ thị 05 của Bộ Chính trị.
Học tập làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
đã sáu mươi năm trôi qua ông nam dân vẫn nhớ như in

Sự bất ngờ khi gặp bác và câu hỏi của bác.
Chú là người miền Nam phải không? Đang công tác ở đâu?
Và những lời động viên ông hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Với bản thân ông, lúc còn công tác hay đã nghỉ hưu.
Ông luôn lấy tấm gương cao đẹp, suốt đời hy sinh, phụng sự Tổ quốc.
Phục vụ nhân dân của Bác để học tập, phấn đấu.
Rèn luyện, gắng sức hoàn thành mọi nhiệm vụ công tác.